Tại Quảng Bình, lực lượng công an cũng vừa bắt giữ 3 đối tượng, thu 1.622 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Gam ma túy tổng hợp dạng đá và nhiều tăng vật có liên quan khác.
Vào trưa ngày 27 tháng 2 tại đường Hữu Nghị, phường Bắc Lý, thành phố Đồng Hới.
Lực lượng công an đã bắt quả tang Cao Thanh Hiệp sinh năm 1991.
Trú tại thành phố Đồng Hới có hành vi tàng trữ 6 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Tiếp tục khám xét khẩn cấp nơi ở của Lưu Thanh Tùng, sinh năm 1978, trú tại thành phố Đồng Hới.
Thu giữ 9 gói ni lông bên trong có chứa hơn 1.600 viên ma túy tổng hợp dạng hồng phiến.
Và một gói ni lông bên trong có chứa khoảng 100 gram ma túy tổng hợp dạng đá.
Ba triệu đồng và nhiều tăng vật khác có liên quan.
Tiếp tục mở rộng vào 20 giờ cùng ngày, khám xét khẩn cấp nơi ở của Phan Minh Đức ở huyện Bố Trạch.
Lực lượng chức năng thu giữ 5 gói ma túy tổng hợp dạng đá có trọng lượng khoảng 20 gram.
Xe mô tô, một xe ô tô và 100 triệu đồng tiền mặt.